Số lên 2-1 cho Sông Lam Nghệ An. Bàn thắng của tuyển thủ U23 Việt Nam khiến trận đấu diễn ra hay hơn, hấp dẫn hơn khi.